Giãn cách xã hội, bà Ngân đang tìm một địa điểm du lịch tâm linh để cùng gia đình đi du lịch dịp Tết. Được biết, bà Ngân lên kế hoạch.
Tìm điểm du lịch tâm linh để du xuân đầu năm. Để đảm bảo trong quá trình dự định đi du lịch, bà Ngân thường lựa chọn địa điểm an toàn, ít người, tránh nguy cơ lây lan dịch bệnh. Trước khi mà tôi đi thì tôi cũng phải tham khảo là xem là những các cái tỉnh đấy cái mức độ an toàn nó là bao nhiêu, nó an toàn thì.
Có thể thì tôi mới đến. Khi mà đi du lịch ý, thì tôi luôn luôn tuân thủ cái quy tắc 5K. Trước khi đi thì tôi cũng test nhanh. Sau đến cái địa điểm du lịch ý, thì tôi cũng quét mã QR, rồi nói chung là cũng sát khuẩn tay, rồi làm đầy đủ đúng 5 bước 5K đó. Tết được ngầm hiểu là một dịp để gia đình sum vầy, nhà nhà gặp mặt, mọi người quây quần bên mâm cơm ấm cúng.
Việc xa nhà trong những ngày Tết là điều gì đó vẫn chưa quá quen thuộc trong suy nghĩ của đa số người Việt.
Nhưng với bà Ngân, năm 2021 là một.
Năm quá nhiều mất mát, tù túng, bí bách.
Bởi vậy, bà muốn đi du lịch để hòa hợp với thiên nhiên và cũng là cầu nguyện cho một năm mới bình an. Sau một thời gian ấy, giãn cách xã hội.

Tôi đã chọn những các cái địa điểm về du lịch tâm linh. Giống với tâm lý bà Ngân, chị Hằng cũng lên kế hoạch dịp Tết này để đưa gia đình đi du lịch Nha Trang để các con chị được hòa hợp với thiên nhiên, tung tăng vui đùa.
Theo chị Hằng, kể từ khi dịch bùng phát, các hoạt động của con chỉ bó hẹp trong căn phòng 30 m2 nên sức khỏe tinh thần các con dễ bị rối loạn tâm trí.
Hơn nữa các con phải học online trong thời gian dài.
Các con không có những hoạt động ngoài trời nên con trẻ rất bí bách và cuồng chân. Những cái ngày tháng mà giãn.
các con không có những hoạt động ngoài trời nên con trẻ rất bí bách và cuồng chân
Cảm giác là tâm lý nó cũng không thoải mái và thậm chí là ảnh hưởng đến cái tâm lý. Đấy. Vì vậy cho nên là Tết năm nay có dự định là gia đình cũng tìm một cái nơi, địa điểm nào đó để cho cả gia đình đi du lịch mấy ngày Tết.
Mình sẽ lựa chọn những cái địa điểm mà khu du lịch đó ít có bệnh dịch hơn.
Đấy, rồi có thể là cái khu du lịch đấy nó không đông người.
Trong tháng 11, sau nhiều cân nhắc và chuẩn bị, chuyến bay đưa đoàn du khách từ Seoul, Hàn Quốc đến Việt Nam đã hạ cánh xuống cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng.
Đây là những khách du lịch quốc tế đầu tiên trở lại Việt Nam theo chương trình thí điểm có hộ chiếu vaccine.
Sự kiện này có ý nghĩa quan trọng cho ngành du lịch Việt Nam sau nhiều tháng khốn khổ vì dịch bệnh.
Thành công của chương trình thí điểm sẽ tạo tiền đề cho việc mở cửa du lịch quốc tế ở các địa phương khác.
Tiến tới mở lại hoàn toàn hoạt động du lịch quốc tế khi điều kiện cho phép.
Chỉ khi mở cửa trên diện rộng, du lịch mới hồi sinh hiệu quả.
Tuy nhiên, các doanh nghiệp du lịch cần xác định không phải cứ mở cửa là có khách.
Việc đón khách quốc tế trong bối cảnh mới sau Covid-19 đòi hỏi nhiều điều kiện phải thay đổi.
Nhất là trong bối cảnh các nước trong khu vực đều có những chính sách riêng để thu hút khách.
Theo các chuyên gia, sau một thời gian giãn cách xã hội, hiện nay nước ta mới đang trong giai đoạn thí điểm, số lượng khách quốc tế chưa nhiều.
Tuy nhiên vẫn còn có nhiều vấn đề cần xem xét như các điểm phòng chống dịch tại các tỉnh, thành phố.
Mặt khác, ở những dịp nghỉ lễ, trước thực trạng.
Các ca mắc thường tăng cao.
Đặc biệt, hiện nay có rất nhiều biến chủng virus mới trong cộng đồng, tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm cao, rất khó khăn trong việc truy vết.
Do vậy, việc đi du lịch dịp Tết cần cân nhắc kỹ lưỡng.
Tôi nghĩ rằng là cái mong muốn đi du xuân thì ai cũng mong muốn.
Nhất là trong 2 năm qua dịch đã xảy ra.
Đây là cái dịp để được đi chơi, được vãn cảnh.
Tuy nhiên chúng ta phải hiểu rằng dịch, đại dịch nó đang xảy ra.
Và đặc biệt bây giờ cái chủng.
Omicron này nó lây rất là mạnh.
Vì vậy tôi mong muốn rằng là này chúng ta không nên chủ quan.
Vẫn phải cách ly, vẫn phải giữ an toàn.
Chúng ta phải luôn luôn áp dụng các biện pháp phòng chống của Bộ Y tế.
Hãy luôn luôn nhớ 5K để thực hiện.
Có thể thấy xã hội đang ngày một phát triển và quan niệm về Tết truyền thống cũng dần biến chuyển.
Bởi vậy, du lịch Tết là cách để mọi người.
Tự thưởng cho bản thân sau một năm lao động, làm việc vất vả, giải tỏa những căng thẳng lo âu trong cuộc sống.
Đồng thời nó cũng giúp con người có thêm một nguồn năng lượng mới, chuẩn bị cho bản thân cho một năm lao động hăng say.
Một chuyến đi du lịch đầu năm cùng bạn bè và những người thân yêu trong dịp Tết.
Chắc chắn sẽ đem đến cho du khách những niềm vui mới sau một năm khó khăn do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Du khách cũng đừng quên tìm hiểu thông tin và tuân thủ những quy định an toàn phòng dịch như.
Luôn tuân thủ quy định 5K.
Thực hiện khai báo tại chỗ và xét nghiệm nhanh hoặc PCR trước và sau khi đi du lịch.
Cập nhật thông tin mới nhất về tình hình trong khu vực.
Chăm sóc y tế kịp thời.